Tại hội thảo xúc tiến đầu tư và chuyển giao công nghệ phát triển xe buýt thông minh diễn ra vào sáng ngày 7 tháng 6 tại tp hcm.
Đại diện doanh nghiệp Hàn Quốc cho biết sẽ đầu tư khoảng 525 triệu đô la Mỹ để triển khai hệ thống xe buýt điện thông minh cho đô thị này.
Hiện Thành phố Hồ Chí Minh cần khoảng 21.000 xe buýt mới đáp ứng đủ nhu cầu cho người dân.
Vì vậy, phát triển giao thông công cộng bằng xe buýt điện nhanh là một trong những giải pháp hiệu quả, góp phần giải bài toán kẹt xe như hiện nay.
Nguồn vốn đầu tư dự án hệ thống giao thông công cộng bằng xe buýt điện thông minh BRT Smart Bus kết nối công nghệ IoT của Datam được trích từ Quỹ khí hậu xanh của Hàn Quốc.
Trong đó dự kiến đầu tư khoảng 300 triệu đô la Mỹ để sản xuất 20.000 xe buýt điện và 225 triệu đô la Mỹ dành để trang bị hạ tầng phục vụ hệ thống giao thông công cộng này.
Giai đoạn đầu, phía Hàn Quốc sẽ đầu tư khoảng 10 triệu đô la Mỹ để thí điểm một tuyến đường hai chiều với khoảng cách 30 km.